Mô hình xe ô tô thư viện lưu động được triển khai tại tỉnh Sơn La trong thời gian qua đã mang lại những hiệu quả thiết thực.
Những chuyến xe thư viện lưu động đã góp phần đưa tri thức và văn hóa đọc đến với học sinh và người dân vùng cao.
Hầu hết các em học sinh ở xã vùng biên Lóng Phiêng, huyện Yên Châu chỉ biết đến các loại sách giáo khoa được học tại trường.
Còn các loại sách tham khảo, sách truyện thì các em không có cơ hội được tiếp cận.
Khi xe thư viện lưu động như thế này có mặt và mang theo hàng nghìn đầu sách đã giúp các em học sinh có thêm kiến thức bổ ích. Hôm nay có đoàn xe thư viện lưu động đến, cháu và các bạn rất vui và xúc động vì được tham quan với rất nhiều loại sách khác nhau. Qua sách báo, qua phim ảnh để được có thêm.
Đất nước và về trong học tập ạ. Trên mỗi xe thư viện lưu động có hơn 4.000 cuốn sách và được trang bị 6 máy tính kết nối Internet, TV, máy chiếu.
Vì thế, xe có thể phục vụ nhiều đối tượng bằng các hình thức khác nhau như đọc sách, chiếu phim, tra cứu thông tin.
Mỗi chuyến xe được thực hiện đã trở thành hành trình mang tri thức đến với các bản làng vùng cao.
Được triển khai tại Sơn La từ năm 2016, đến nay xe ô tô thư viện lưu động đã giúp việc đưa thông tin đến gần với người dân hơn.
Và mở rộng phong trào đọc sách báo khắp các vùng miền trong tỉnh.
Trung bình mỗi năm, xe thư viện lưu động đã phục vụ hơn 10.000 lượt bạn đọc.
Qua đó góp phần nâng cao mức hưởng thụ văn hóa tinh thần cho tất cả người dân trong cộng đồng.
Đặc biệt là người dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Thông qua những cái việc làm mà thiết thực mà chúng tôi đem đến thì cũng góp một phần nhỏ để nâng cao cái văn hóa đọc ở tỉnh Sơn La nói riêng và trong cộng đồng nói chung.
Để mô hình xe lưu động tiếp tục mang lại hiệu quả, trong thời gian tới.
Thư viện tỉnh Sơn La sẽ tổ chức thêm các hoạt động theo chủ đề như hành trang tri thức cho em.
Đọc sách vì ngày mai, đồng thời tổ chức các cuộc thi xếp sách, trả lời câu hỏi để tạo được sự hấp dẫn với bạn đọc.